Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Vào ngày 3 tháng 11 vừa qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự đối với các bị can sau.
Trần Quốc Hùng, sinh năm 1976, Phó trưởng phòng Phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương.
Trịnh Văn Đoàn, sinh năm 1982, chuyên viên.
Phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương. 3. Nguyễn Hữu Khải, sinh năm 1977, trưởng phòng kinh doanh mua điện, Công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đỗ Ngọc Tuyền, sinh năm 1988, chuyên viên phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trương Hoàng Dũng, sinh năm 1982, chuyên viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 5 bị can nói trên.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai anh em ruột thương vong.
Khoảng 17 h ngày 4 tháng 11, Lưu Đình Ba, 38 tuổi, xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau với anh ruột của Ba là Lưu Đình Bốn, 41 tuổi.
Nguyên nhân được cho là cạo nhầm vườn cây cao su của nhau tại ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Trong lúc đánh nhau, Bốn lấy một cây tre đánh Ba, thấy vậy Ba cũng lấy một cây gỗ đánh vào đầu Bốn, khiến hai anh ngã xuống đất.
Sự việc chỉ dừng lại khi người thân của cả hai vào can ngăn, đưa Bốn và Ba đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Bốn đã.
Tử vong ngay sau đó.
Lập nhiều tài khoản rồi đăng thông tin nhận dịch vụ chạy quảng cáo trên mạng xã hội, hỗ trợ tương tác xử lý các vấn đề về tài khoản Facebook.
Thế nhưng khi khách hàng liên hệ sử dụng dịch vụ thì đối tượng nhận tiền của khách rồi chặn liên lạc.
Hà Nguyên Khang, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh, đã bị phòng an ninh điều tra, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp cùng với công an thị xã Hòa Thành bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Tăng vật tạm giữ gồm một máy laptop, một điện thoại, một bịch ma túy đá có trọng lượng khoảng 3 gram.
Được biết, cuối năm 2012, đối tượng Khang sử dụng hai tài khoản Facebook đăng các bài viết giới thiệu mình là người chuyên cung cấp dịch vụ liên quan đến mạng xã hội như chạy quảng cáo Facebook, lấy lại tài khoản bị vô hiệu hóa, tăng like, tăng follow.
Khi khách hàng có nhu cầu sử dụng dịch vụ của Khang thì liên hệ trao đổi thỏa thuận nhắn tin qua tài khoản Zalo Nguyên Khang bác sĩ Facebook hoặc Nguyên Khang cùng với lời cam kết chắc chắn thực hiện với giá dịch vụ từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng và yêu cầu khách phải chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Sau khi khách hàng chuyển tiền, Khang chặn liên lạc và chiếm đoạt số tiền dùng để mua ma túy và đánh bạc trực tuyến.
Với thủ đoạn trên, từ đầu năm 2023 đến nay, Khang đã chiếm đoạt trên 480 triệu đồng.
Công an tỉnh Tây Ninh kêu gọi người dân ai đã từng là nạn nhân của đối tượng Hà Nguyên Khang xin liên hệ đến điều tra viên Võ Minh Ngọc, Công an thị xã Hòa Thành qua số điện thoại 0922956868 để cung cấp thông tin phục vụ cho công tác điều tra.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tổ công tác phát hiện có 5 nam thanh niên đi trên 3 xe mô tô, biển số che bằng khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm đi qua. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng các đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Sau đó các đối tượng trên quay lại, dừng xe bên chiều đường đối diện tổ công tác đang làm nhiệm vụ, rồi dùng ba vỏ chai bia ném vào vị trí tổ công tác rồi bỏ chạy, khiến một thành viên trong tổ công tác bị thương.
Kết quả điều tra xác định nhóm thanh niên trên.
Gồm Nguyễn Hoàng Bảo, Hoàng Tiến Trung, Phan Văn Hiếu, Lê Mạnh Linh và Trần Công Minh, cả năm đều chưa có giấy phép lái xe.
Sáng nay, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã kịp thời cứu một nam công nhân bị kẹt chân sâu trong máy trộn bột xi măng.
Theo đó, nạn nhân làm việc tại một cơ sở sản xuất vật liệu xây dựng tại khu phố Miễu, phường Phước Tân.
Trong lúc làm việc, nam công nhân bị mắc kẹt một chân trong máy.
Phát hiện sự việc, các đồng nghiệp đã nỗ lực cứu nhưng bất thành nên đã nhanh chóng liên hệ lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, 8 cán bộ cảnh sát đã có mặt kịp thời, sử dụng các thiết bị chuyên dùng để mở các cấu kiện của máy trộn xi măng.
Sau hơn một tiếng thận trọng tiến hành cứu nạn, nạn nhân đã được giải cứu thành công và sơ cứu ban đầu.
Hiện nạn nhân đã được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, vào đêm mùng 1 tháng 11 vừa qua, trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Một chiếc xe ô tô Mercedes đâm vào vòng xuyến ngã tư đường, lật nhiều vòng rồi bắt đầu bốc cháy.
Thời điểm xảy ra tai nạn đường vắng, ít người qua lại.
Sáu người ngồi trên xe ô tô bị mắc kẹt với những thương tích khá nặng.
Rất may là thời điểm đó lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Bình đang làm nhiệm vụ tuần tra đêm.
Thì đã kịp thời giải cứu được 6 người bị tai nạn thoát chết trong gang tấc.
Lúc này người trong quán trèo qua kiosk nhà bên cạnh để thoát thân, một số người khác bên trong kiosk cũng tháo chạy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh điều động xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Tại hiện trường, nhiều tài sản để phục vụ pha chế trà sữa bị hỏng, một xe máy bị hư và mái tôn đổ sập, lửa cũng bén sang kiosk bên cạnh.
Pháp luật. Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.